Để phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Tuyên Quang đã lập 5 chốt kiểm tra để tiến hành đo thân nhiệt.
Nắm thông tin lịch trình và yêu cầu khai báo y tế đối với người và phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Thực hiện phun khử trùng đối với tất cả các phương tiện giao thông đi vào địa bàn tại các điểm giáp danh.
Với các tỉnh trên quốc lộ 2, quốc lộ 2C và quốc lộ 37, đoạn qua huyện Sơn Dương, huyện Yên Sơn và huyện Hàm Yên.
Tại chốt kiểm tra, các lực lượng chức năng sẽ trực 24 trên 24 giờ, đo thân nhiệt tất cả hành khách.
Và thực hiện kê khai y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Ngoài ra, các ngành chức năng tỉnh Tuyên Quang đã và đang phối hợp với các địa phương kiểm tra chặt chẽ.
Các cơ sở lưu trú, nhà hàng, địa điểm tụ tập đông người, nhất là đối với khách lưu trú đến từ vùng dịch.
Tăng cường công tác theo dõi giám sát đối với những người được cách ly tập trung tại cơ sở y tế hoặc cách ly tại nhà.